Ngày đầu ra quân tổng kiểm soát phương tiện, cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 8.700 lượt vi phạm luật giao thông đường bộ.
Và phát hiện nhiều trường hợp vi phạm pháp luật khác.
Trong ngày đầu ra quân tổng kiểm soát phương tiện toàn quốc, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra hơn 70.000 phương tiện.
Lập biên bản xử phạt hơn 8.700 trường hợp vi phạm, tước hơn 1.200 giấy phép lái xe, phạt tiền trên 5,9 tỷ đồng.
Việc xử phạt tập trung vào những người có hành vi gây nguy cơ tai nạn cao, bao gồm 825 lái xe vi phạm về tốc độ.
Bảy trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và 20 trường hợp dương tính với ma túy.
Trong ngày đầu thực hiện kế hoạch, cả nước đã xảy ra 17 vụ tai nạn, làm thiệt mạng 5 người, bị thương 15 người.